Xây dựng và sản xuất vật liệu Thái Nguyên có địa chỉ tại tổ 15 phường Quan Triều.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên. Vụ nổ đã làm hai người thiệt mạng và 6 người bị thương.
Lò hơi bị nổ thuộc dây chuyền sản xuất cột điện bê tông của công ty.
Hai công nhân tử vong được xác định là chị Nguyễn Thị Thu sinh năm 1990.
Và anh Đặng Quang Ngọ sinh năm một nghìn.
Cùng chú thành phố Thái Nguyên. Các nạn nhân khác bị thương do va đập và bị bỏng.
Vụ nổ đã làm sập và biến dạng phần mái nhà xưởng, các cột bê tông bị bẻ gãy.
Lực nổ khiến đất đá, vật liệu bê tông và phụ kiện của lò hơi bị bốc tung văng xa hàng chục mét.
Làm ảnh hưởng đến công trình của các hộ dân liền kề nhà máy thuộc các tổ 15, 17, 21 của phường Quang Triều.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh và các cơ quan chức năng cùng công ty đã triển khai việc khắc phục hậu quả.
Tiến hành điều tra xác định nguyên nhân vụ việc.
Lãnh đạo tỉnh đã đến thăm hỏi động viên những người bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên hỗ trợ 3 triệu đồng đối với những người bị thương và 5 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ nổ này trong các bản tin tiếp theo.
Tại đài phát thanh truyền hình Nam Định, Ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Nam Định.
Vừa tổ chức diễn tập phương án đánh chiếm mục tiêu và giải cứu con tin năm 2022.
Với tình huống giả định là tại Nam Định có hơn 1.000 người dân bị các phần tử xấu kích động lôi kéo gây rối an ninh trật tự.
Một số đối tượng quá khích đã nổ súng chống trả lực lượng chức năng khi bị truy đuổi đến đài phát thanh truyền hình tỉnh Nam Định.
Chúng đã khống chế một số người làm con tin trên và đe dọa nổ mìn phá hoại đài phát thanh truyền hình tỉnh.
Nhận lệnh, lực lượng cảnh sát đặc nhiệm đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phong tỏa khu vực nguy hiểm.
Khi thương thuyết không thành công, các lực lượng đồng loạt tấn công từ hai hướng là cửa chính và cửa sổ.
Sử dụng súng bắn phá khóa, mìn lá phá cửa, tấn công tiêu diệt khủng bố và giải cứu con tin.
Tại hiện trường có một trái mìn cài đặt bằng ngòi nổ chống tháo gỡ không thể khắc phục đã phát nổ tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương khống chế dập tắt đám cháy không cho cháy lan.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng bị bắt.
Phương án diễn tập đánh chiếm mục tiêu giải cứu con tin tại Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Nam Định đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quốc Minh, trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Giữa năm 2016, Minh quen biết một phụ nữ 54 tuổi trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người phụ nữ này đã kể cho Minh nghe nhiều thông tin cá nhân của bà.
Trong đó có thông tin bà có quan hệ tình cảm với một người đàn ông cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Do cần tiền để trả nợ, Minh đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của người này.
Và nhiều lần điện thoại yêu cầu cung cấp tiền cho y.
Nếu không đáp ứng yêu cầu, Minh sẽ đưa các thông tin, hình ảnh riêng tư của nạn nhân lên mạng xã hội.
Sự ảnh hưởng đến cuộc sống riêng tư.
Nạn nhân đã nhiều lần đưa tiền cho Minh với tổng số tiền là 57 triệu đồng.
Đầu tháng 11 năm 2016, Minh tiếp tục gọi điện yêu cầu nạn nhân đưa thêm gần 16 triệu đồng để y trả nợ.
Ngày 9 tháng 11, Minh đến khu vực cổng chào thành phố Bà Rịa để nhận tiền.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Hào.
Sinh năm 1991, trú tại xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh về tội mua bán người.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Nhận được đơn trình báo của một phụ nữ trú tại tỉnh Lạng Sơn về việc chị bị Nguyễn Ngọc Hào.
Lừa bán sang Trung Quốc từ năm 2013, đến nay chị mới được giải cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, cùng ngày đã bắt tạm giam.
Đối tượng Hào để phục vụ điều tra. Qua quá trình điều tra xác định, từ năm 2011.
Hào sang Trung Quốc làm thuê, trong một lần về Việt Nam có gặp gỡ người phụ nữ nói trên.
Và nảy sinh tình cảm. Đến tháng 11 năm 2013, lợi dụng sự tin tưởng của chị.
Hào đã lừa bán chị này cho một người phụ nữ tên Hồng được 6 nhân dân tệ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2016 đã xuất hiện nhiều quần chúng tích cực tham gia tấn công chấn áp tội phạm.
Trực tiếp bắt nhiều đối tượng giao cho cơ quan công an xử lý.
Ghi nhận những thành tích đó, công an các địa phương đã tổ chức đoàn công tác.
Đến thăm hỏi và tặng quà cho những quần chúng tiêu biểu đó.
Nhằm khuyến khích người dân tham gia sâu rộng vào phong trào này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Đồng Nai.
Mô hình tổ an ninh nhân dân tự quản bao gồm những cựu chiến binh.
Ấp Bào Chim, xã Phú Xuân, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai là một trong 12 mô hình tiêu biểu.
Về tự quản, đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa phương của tỉnh Đồng Nai.
Trong năm 2016, các cựu chiến binh tại đây đã cảm hóa, giáo dục nhiều thanh niên.
Đã chấp hành xong án phạt tù, người đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng về địa phương.
Bảo lãnh cho vay vốn làm ăn, có thu nhập ổn định cuộc sống.
Ngoài những mô hình quần chúng tiêu biểu, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã phối hợp với công an.
Và chính quyền cơ sở tới thăm hỏi và tặng quà gia đình cá nhân quần chúng.
Và lực lượng bán chuyên trách trực tiếp tham gia truy bắt đối tượng phạm tội.
Giao cho cơ quan công an đã được các cấp khen thưởng đột xuất.
Thống kê của Công an tỉnh trong năm 2016.

Lập thành tích xuất sắc trong truy bắt tội phạm.
Các anh chị dù xuất thân từ nhiều ngành nghề khác nhau, nhưng khi phát hiện tội phạm lộng hành.
hoặc có biểu hiện hoạt động phạm tội đều sẵn sàng trở thành hiệp sĩ.
Các anh chị đã không vì thế mà đắn đo suy nghĩ, dũng cảm truy bắt tội phạm đến cùng.
Khi chúng vừa gây án hoặc có biểu hiện thực hiện hành vi phạm tội.
Chính sự quyết liệt của người dân đã khiến tội phạm không kịp trở tay mà phải chùn bước khiếp sợ.
Thấy đồng chí Duy, phó công an viên công an xã Phú Hòa thấy kêu cướp cướp với theo tội phạm.
Nên em cũng thấy vậy cho nên dí theo và bắt tên tội phạm đó.
Món quà tuy không lớn nhưng thể hiện tình cảm, tấm lòng và sự trân trọng của công an tỉnh.
Đối với những đóng góp của các tập thể và cá nhân tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ trước đến nay công an tỉnh vẫn thực hiện đó là xây dựng cái tình cảm tốt đẹp gắn bó.
Máu thịt giữa.
Công an với nhân dân để từ đây và mãi mãi về sau thì nhân dân sẽ ngày càng giúp đỡ.
Gắn bó và nâng cao cái trách nhiệm của người dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và qua đây thì cũng cấp ủy chính quyền địa phương cũng thấy rõ được là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa phương mình đã có những cái bước phát triển và phải xây dựng, củng cố, nhân rộng hơn nữa.
Để góp phần.
Là thực hiện tốt cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tin tưởng trong thời gian tới, các mô hình và cá nhân tiêu biểu sẽ tiếp tục được phát huy và có sức lan tỏa.
Mỗi người dân cần phát huy hơn nữa vai trò làm chủ tự quản, tự phòng về an ninh trật tự.
Tích cực tham gia xây dựng khu dân cư, xã phường thị trấn, cơ quan doanh nghiệp trường học an toàn về an ninh trật tự.
Các công ty điện lực đã khôi phục hoàn toàn sự cố lưới điện.
Tại các tỉnh bị ảnh hưởng bởi mưa lũ là Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên và Đắk Lắk.
Đến 15 h ngày 10 tháng 11, chỉ còn 6 hồ chứa thủy điện của các đơn vị thuộc EVN đang xả điều tiết.
Cụ thể, Hồ Vĩnh Sơn A đến chiều ngày 10 tháng 11 xả với lưu lượng là 15,07 m ba một giây, xả tràn tự do.
Trong khi lưu lượng nước về là 28 m ba một giây. Hồ sông Ba Hạ lưu lượng xả là 300 m ba một giây.
Thì lưu lượng nước về là 360 m ba một giây, hồ sông Hinh tương ứng là 50 và 104 m ba một giây.
Hồ Buôn Quốc là 681 và 900 m khối một giây, hồ Sêrêpốk là 637 và 1012 m khối một giây.
Hồ Đơn Dương là 25 và 56 m khối một giây.
Trong khi đó các hồ Buôn Tua Sra và Đại Ninh đã ngừng xả lũ.
Các hồ Buôn Quốc và Sêrêpốk 3 đã giảm.
Lượng xả nước so với ngày 9 tháng 11.
Ở huyện Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh thường thì sản xuất vụ đông là một trong ba vụ sản xuất gặp nhiều khó khăn nhất.
Do ảnh hưởng bất lợi của thời tiết.
Riêng năm nay do mưa lũ liên tục, bà con nông dân đã phải khôi phục sản xuất đến hai lần.
Nhưng vẫn khó có khả năng cho thu hoạch.
Bùi Xá là địa phương có truyền thống sản xuất rau mùa vụ đông, đưa lại giá trị kinh tế cao.
Nhưng năm nay, do ảnh hưởng của các đợt mưa lũ liên tiếp.
Đã làm cho 15 hectare trên tổng số 25 hectare rau màu mới xuống giống bị thiệt hại.
Vào thời điểm này năm trước, cánh đồng rau của xã Bùi Xá đã được phủ kín màu xanh.
Thậm chí nhiều hộ đã có thu nhập.
Nhưng năm nay, mặc dù đã qua hai lần xuống giống, nhưng chỉ khoảng vài ba hộ là có rau ăn. Để cuốn mình luôn.
Chứ chưa nói đến việc bán để có thu nhập. Mọi mặt thì nói chung là như năm ngoái là thu hoạch cái là hơn cả, hơn lúa hơn chứ cả. Chứ năm nay là.
Một cái tớn cho mình đợt đi đợt khác rồi nói chung là mọi vấn đề vất vả, không ăn thua. Mặc dù đã được thành lập hợp tác xã rau với diện tích 3 hectare.
Nhưng hiện nay xã Bùi Xá vẫn chưa triển khai được việc xây dựng nhà lưới phục vụ sản xuất.
Nhằm nâng cao chất lượng và hạn chế ảnh hưởng của thời tiết.
Trước tình hình mưa lớn liên tiếp trong mấy ngày vừa qua.
Xã đã cử cán bộ thường xuyên nắm bắt tình hình, hướng dẫn người dân khơi thông hệ thống tiêu thoát nước.
Hạn chế ngập úng cục bộ.
Chỉ đạo xã họp và hợp tác xã và các thôn đôn đốc liên tục để nhân dân là kịp thời là khắc phục lại cái kết quả vụ đông.
Mà đến đấy thì trên cái vùng này quy hoạch 2 hectare này.
Dân thời tiết hiện nay cũng đang mưa.
Dân là đã tiếp tục là.
Khắc phục và có che phủ ni lông đảm bảo cái diện tích là đang sản xuất hiện nay.
Còn tại xã Đức La, vùng quy hoạch sản xuất mô hình 5 hectare rau củ công nghệ cao.
Cũng đã trải qua hai đợt ngập úng kể từ khi xuống giống.
Chủ yếu là cà rốt và khoai tây.
Diện tích mới gieo trỉa và diện tích đã lên xanh hiện không có khả năng khôi phục.
Mặc dù ở đây hệ thống tiêu thoát nước rất tốt.
Nhưng do lượng mưa lớn.
Lại diễn ra liên tục nên rất khó để đối phó.
Ngay cả những luống cà rốt đã được che phủ ni lông.
Cũng bị nước mưa rội xuống làm xói lở.
Sau đợt mưa lũ giữa tháng 10.
Xã Đức La đã khôi phục và gieo trỉa mới được trên 20 hectare.
Trong tổng số 60 hectare sản xuất vụ đông.
Chủ yếu là ngô và rau.
Hiện nay ngô và rau màu thì đã có thứ đã lên.
Rau màu đã lên.
Nhưng mà do cái lượng mưa vừa quá quá lớn.
Cho nên hắn.
Đã dập nát mất một số là diện tích.
Thì sau cái trận mưa lụt này.
Thì rồi khuyến cáo bà con nhân dân như vậy là.
Ra quân trồng tỉa lại để là đưa lại cái hiệu quả năng là thu nhập cho hộ gia đình.
Hầu hết các địa phương ở huyện Đức Thọ đã xuống giống cây trồng vụ đông.
Đặc biệt sau đợt lũ lụt giữa tháng 10.
Các xã đều đồng loạt làm đất gieo trỉa để kịp thời.
Thì nay lại tiếp tục bị thiệt hại.
Sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Nhưng để có được thu hoạch vẫn còn là trăn trở của người nông dân.
Với tình hình mưa kéo dài như thế này.
Khả năng sẽ không có nguồn hàng phục vụ Tết Nguyên đán như mọi năm.
Và để giúp bà con yên tâm tiếp tục khôi phục sản xuất vụ đông.
Các địa phương ở huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã trích ngân sách hỗ trợ 30% giá giống.
Ngày hôm qua, đoàn công tác của Học viện Cảnh sát Nhân dân Bộ Công an.
Đã đến thăm và tặng quà cho người dân huyện Cam Lộ của tỉnh Quảng Trị.
Bị thiệt hại trong đợt lũ lụt vừa qua.
Trong đợt lũ lụt xảy ra vào đầu tháng 11.
Cam Lộ là một trong những địa phương của tỉnh Quảng Trị.
Chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Để kịp thời động viên, chia sẻ và góp phần hỗ trợ.
Người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Đoàn công tác của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã trao tặng quà với tổng trị giá 83 triệu đồng cho nhân dân trên địa bàn.
Trong đó trao 2 suất quà cho trường tiểu học Trần Quốc Toản.
Và trường trung học cơ sở Lê Hồng Phong.
Trị giá mỗi xuất quà là 15 triệu đồng.
Trao tặng hàng chục suất quà cho gia đình cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã và người dân trên địa bàn.
Bị ảnh hưởng do lũ lụt có trị giá 53 triệu đồng.
Thông tin y tế đáng chú ý, số ca sốt xuất huyết sẽ tiếp tục tăng.
Trong thời gian tới là nhận định của tỉnh Khánh Hòa.
Trước tình hình thời tiết rất thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa hiện có cả 4 chủng virus gây sốt xuất huyết.
Mầm bệnh virus sốt xuất huyết đang lưu hành ở tất cả các địa phương.
Trong 10 tháng qua, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có đến hơn 4.000 ca sốt xuất huyết.
Xấp xỉ số ca mắc bệnh của cùng kỳ năm 2000.
Đáng lo ngại là trên địa bàn tỉnh có 3 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Ngành y tế tỉnh Khánh Hòa tiếp tục khẳng định.
Biện pháp mấu chốt để ngăn ngừa sốt xuất huyết bùng phát vẫn là diệt bọ gậy.
Bên cạnh đó, khi có dấu hiệu bị sốt.
Người dân nên đến các bệnh viện để kịp thời điều trị, tránh tự ý chữa bệnh tại nhà.
Và gây lo lắng trong nhân dân.
Chính quyền và các đơn vị chức năng của các địa phương đang nỗ lực để phòng.
Chống dịch bệnh sốt xuất huyết đang gia tăng mạnh trên địa bàn.
Bởi nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời thì nguy cơ dẫn đến tử vong là rất cao.
Vâng, và có một thực tế là hàng năm ngành y tế tỉnh Bạc Liêu cũng đã thực hiện các biện pháp.
Phòng tránh bệnh sốt xuất huyết nhưng số ca mắc thì vẫn tăng cao.
Đáng chú ý là trong năm nay thì đã có thời điểm số ca mắc tăng gần gấp đôi.
So với cùng kỳ của năm 2015.
Vào thời điểm bệnh bùng phát, tại các bệnh viện trong tỉnh Bạc Liêu không đủ giường bệnh cho bệnh nhi.
Nhiều trẻ buộc phải nằm chung một giường bệnh.
Theo nhận định của ngành y tế tỉnh Bạc Liêu, đến thời điểm này, mặc dù tỉnh Bạc Liêu chưa có ca chết.
Do bệnh sốt xuất huyết. Nhưng theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh.
Số ca mắc bệnh đã lên tới 709 ca, tăng 84% so với cùng kỳ.
Bệnh xuất hiện ở tất cả các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Trong đó tập trung nhiều nhất ở thành phố Bạc Liêu là 196 ca và thị xã Giá Rai là 137 ca.
Nhóm trẻ dưới 5 tuổi mắc bệnh nhiều nhất và đã có 6 ổ dịch xảy ra tại các trường mẫu giáo mầm non.
Thế nhưng một số phụ huynh có trẻ đang bị bệnh cho biết họ không nắm được thông tin gì về bệnh sốt xuất huyết.
Và cũng không thấy cán bộ chuyên môn đến tuyên truyền, hướng dẫn hay phun xịt thuốc phòng tránh bệnh sốt xuất huyết. Mới đầu nó nóng, nóng hoài à, đi chích.
thế nhưng một số phụ huynh có trẻ đang bị bệnh cho biết họ không nắm được thông tin gì về bệnh xuất huyết
thế nhưng một số phụ huynh có trẻ đang bị bệnh cho biết họ không nắm được thông tin gì về bệnh xuất huyết

Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Mỗi năm đều thực hiện công tác chủ động đối phó, khống chế, không để bệnh sốt xuất huyết bùng phát thành dịch lớn.
Qua chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng, phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Cử cán bộ chuyên môn phối hợp với các ban ngành đoàn thể địa phương.
Đến từng hộ gia đình để tuyên truyền, hướng dẫn người dân cách phòng tránh bệnh.
Tập huấn cho cán bộ chuyên môn nâng cao kiến thức trong công tác tuyên truyền phòng tránh bệnh.
Khi phát hiện có ổ dịch, cử cán bộ chuyên môn đến phun xịt thuốc nhằm ngăn chặn kịp thời ổ dịch đã bùng phát.
Tuy nhiên, bệnh sốt xuất huyết luôn xuất hiện trong cộng đồng và đe dọa sức khỏe của người dân. Cái tình hình bệnh sốt xuất huyết thì chúng ta thì nói chung thì dự báo là dự báo.
Mà nói chung là cái điều kiện môi trường, rồi điều kiện môi trường, rồi dân trí, rồi cái kia công tác phòng chống gì cho cộng đồng. Nói chung là mình hiện thời giờ là nói chung mình cũng vận động bà con làm một số biện pháp phòng chống, nhưng nói chung là thì tới thời điểm này thì là cũng là mặc dù là nó cũng có một số đơn vị rất là hiệu quả, nhưng mà nói chung là song song đó thì cũng có một số nơi.
Cũng như cái ý thức của người dân đó là cũng chưa có cao.
Giống như là thứ nhất là cũng còn là cái một số cái tập quán giống như là trữ nước mưa.
Rồi khai thông cống rãnh chưa tốt.
Thì nói chung thì là một hoặc là giống như khi là trẻ bị sốt thì mình là chưa có đưa trẻ em là đi đến cơ sở y tế.
Đây là một trong những cái nguyên nhân ví dụ như nó góp phần là cho cái dịch bệnh nó là càng lây lan nhiều hơn.
Sốt xuất huyết là căn bệnh không mới, người dân cần được hướng dẫn cách phòng chống trong thời gian dài.
Nhưng vì sao số ca mắc bệnh lại tăng mạnh trong năm nay?
Lý giải vấn đề này chỉ có thể là công tác phòng chống dịch chưa đạt hiệu quả như mong muốn.
Bên cạnh sốt xuất huyết vẫn đang diễn biến phức tạp tại tỉnh Bạc Liêu.
Trong khi đó, bệnh do virus Zika lại xuất hiện tại nhiều địa phương trên cả nước.
Mà cả hai loại bệnh này chủ yếu do một tác nhân truyền bệnh, đó là muỗi Aedes aegypti.
Vì vậy mọi người dân cần phải bảo vệ sức khỏe bản thân và gia đình mình.
Bằng cách thường xuyên vệ sinh môi trường xung quanh, tiêu diệt muỗi và lăng quăng.
Để phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết hiệu quả.
Và đây cũng là cách để hạn chế, không để bệnh Zika xuất hiện trên địa bàn.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến giáo dục đào tạo của nước ta liên quan đến vấn đề đào tạo cử nhân.
Tại tỉnh Bắc Kạn, ngày hôm qua tại km 139 quốc lộ 3 huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô tải do anh Đặng Thái Điệp sinh năm 1980.
Trú tại tổ 13 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, điều khiển theo hướng Cao Bằng, Hà Nội.
Đã va chạm với xe container do anh Trương Đình Trung, sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Điều khiển chiều ngược lại. Do cú va chạm quá mạnh làm anh Điệp tử vong ngay tại chỗ.
Và chiếc xe tải do anh Điệp điều khiển hư hỏng hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Còn tại Kon Tum, cũng trong ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe máy và xe chở rác của công ty môi trường đô thị Kon Tum.
Theo như các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, anh Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1991, trú tại đường Trần Khánh Dư, thành phố Kon Tum.
Điều khiển xe máy nhãn hiệu Everest di chuyển trên đường Ure theo hướng từ ngã tư Trường Trinh Ure đi xã Đắc Cấm.
Đến đoạn đường trước cổng công ty cổ phần môi trường đô thị Con Tum.
Thì tông vào đuôi xe ô tô chở rác của công ty môi trường đô thị Kon Tum do anh Nguyễn Tiến Long, sinh năm 1961, trú tại đường Đống Đa, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum điều khiển.
Hậu quả làm anh Tuấn tử vong ngay sau đó.
Thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An về giải tỏa hành lang an toàn giao thông, chỉnh trang đô thị, thiết lập tuyến phố văn minh trên địa bàn thành phố Vinh.
Vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các cơ quan liên quan tiến hành giải tỏa hành lang an toàn giao thông trên các tuyến đường thành phố Vinh.
Sau một thời gian tổ chức tuyên truyền vận động và ký cam kết đối với nhân dân và các hộ tham gia kinh doanh trên tuyến đường thành phố Vinh.
Công an tỉnh phối hợp với thanh tra giao thông, công an thành phố Vinh và một số lực lượng khác liên quan đã tiến hành cưỡng chế tháo dỡ các công trình vi phạm mà hộ kinh doanh không tự giác khắc phục tháo dỡ.
Theo kế hoạch, lực lượng chức năng tiến hành giải tỏa theo hình thức cuốn chiếu, giải tỏa dứt điểm các trường hợp lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Lòng lề đường, vỉa hè đô thị, nhất là các công trình đã được bồi thường, công trình tái lấn chiếm mà không tự giác tháo dỡ.
Sau khi cưỡng chế giải tỏa, lực lượng chức năng đã lập biên bản bàn giao hiện trạng cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường quản lý tuyến phố đó.
Đồng thời tiếp tục tiến hành công tác kiểm tra, xử lý ngăn chặn tình trạng tái phạm.
Thưa quý vị, trong khi việc nâng cấp mở rộng quốc lộ được đảm bảo an toàn cho các phương tiện giao thông qua lại.
Thì trên đoạn quốc lộ 24, việc thi công nâng cấp đã làm giao thông tắc nghẽn.
Gần một tháng qua, các phương tiện qua lại đã gặp nhiều khó khăn, mặc dù đơn vị thi công nhiều lần bị Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cảnh báo.
Sẽ rút giấy phép thi công nếu để xảy ra ách tắc giao thông.
Trong sáng nay, mùng 10 tháng 11, giao thông trên tuyến quốc lộ 24 đoạn qua đèo Đá Chát, xã Ba Liên, huyện Ba.
đã bị xảy ra
Đã bị gián đoạn nhiều tiếng đồng hồ.
Hàng trăm phương tiện gồm xe tải, xe khách, xe máy đã bị mắc kẹt giữa đèo.
Nguyên nhân do xe chở keo trọng tải lớn khi đi qua đoạn đường đất bị mắc lầy phải dùng xe máy đào, máy kéo hỗ trợ giải tỏa.
Lực lượng cảnh sát giao thông, đơn vị thi công tuyến đường này là công ty cổ phần Trung Thành Việt Nam cùng tham gia hỗ trợ giải tỏa.
Sau nhiều tiếng đồng hồ, giao thông trên tuyến đường này mới lưu thông trở lại.
Mấy bữa mưa cái chỗ kia là sao đừng có nói em đi qua đi lẹ nó mát.
Nó lấy ma đò ma ủi nó lên, nó lâu nó kéo xe cho dân chúng chứ nó không có.
Nói tao đường tao xóa thế.
Bữa hổm mới lặt ở dưới đèo một chiếc kia.
Cũng bị ngõ lật.
Xe chở gỗ keo xuống.
Tình trạng kẹt xe.
Còn tình trạng kẹt xe thì có khi kẹt có mấy tiếng đồng hồ.
Bị mét tay.
Dính hết đó.
Bây giờ ở đây đây một chiếc xe nữa là ông qua coi như nó mét thôi mà không kể gì hết đâu.
Tuy nhiên, tình hình thời tiết tiếp tục có mưa, việc nâng cấp tuyến đường quốc lộ 24 đã tạo thành bùn, gây lún, lầy lội, khó khăn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Trước đó có trường hợp xe chở keo khi đi đến đoạn đường trên gặp trời mưa, đường trơn, bùn lầy dẫn đến xe bị lật nghiêng hư hỏng.
Ban An toàn giao thông tỉnh yêu cầu các đơn vị chức năng làm việc với công ty cổ phần Trung Thành Việt Nam và các đơn vị thi công.
Đẩy nhanh tiến độ và có giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Đồng thời bố trí nhân viên mặc áo phản quang, hướng dẫn giao thông, lắp đèn cảnh báo vào ban đêm, sớm khắc phục các vị trí lún, lầy, đảm bảo an toàn giao thông thông suốt, nhất là trong mùa mưa bão này.
Chỗ nào có sạt lở thì chúng tôi sẽ là báo cho các cơ quan chức năng.
Thì sẽ là đem xe tới thì người ta sẽ sử dụng.
Người ta sẽ xử lý và.
Chúng tôi sẽ là tuần lưu để cho đảm bảo an toàn giao thông.
Trước tình hình gây mất trật tự an toàn giao thông, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã có yêu cầu các đơn vị liên quan khắc phục, nếu không sẽ rút giấy phép thi công.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Ban Quản lý Dự án 85, Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra sửa chữa các vị trí hư hỏng nền mặt đường trên tuyến quốc lộ 24, đoạn km số 8.